Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 9, đoàn nhà báo quốc tế chuyên về du lịch từ 8 quốc gia là Thổ Nhĩ Kỳ, Đức, Philippines, Nga, Ấn Độ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Áo đã có những trải nghiệm thú vị khi đến khảo sát các điểm du lịch của tỉnh Nghệ An.
Chương trình do Sở Du lịch tỉnh Nghệ An và Sở Du lịch tp Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Trong chuyến đi, đoàn đã ghé thăm những điểm du lịch nổi tiếng như khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, vườn quốc gia Pù Mát, thác Khe Kèm, khu du lịch sinh thái cộng đồng bản Khe Dạn, huyện Con Cuông và tìm hiểu văn hóa ẩm thực, giao lưu văn hóa văn nghệ với đồng bào dân tộc Thái tại đây. Đa số các nhà báo trong đoàn lần đầu tiên đặt chân đến vùng đất này.
Các nước ở Đông Nam Á như Thái Lan, Singapore, Malaysia, Indonesia vốn là điểm đến yêu thích của người dân Ấn Độ.
Tôi rất yêu đất nước Việt Nam, ẩm thực rất ngon và đặc biệt là người dân ở đây mộc mạc, thân tình. Việt Nam có nhiều tiềm năng lớn để thu hút du khách Ấn Độ.
Thật hoàn hảo khi mà đoàn đã kết thúc hành trình khám phá tại Khe Kèm. Nó thật là kỳ vĩ. Tôi ước mình có thể hòa mình vào dòng nước mát lành ở đây. Tôi rất thích trải nghiệm này.
Qua chuyến khảo sát này, tỉnh Nghệ An mong muốn phóng viên của các hãng thông tấn, các tờ báo lớn trên thế giới sẽ có những bài viết chất lượng, quảng bá các sản phẩm du lịch của địa phương đến bạn bè Nam Châu.
Cũng trong sáng ngày 8 tháng 9, Sở Du lịch Nghệ An tổ chức chương trình tọa đàm Du lịch Nghệ An với báo chí quốc tế.
Tại buổi tọa đàm, các phóng viên đánh giá rất cao tiềm năng du lịch của tỉnh Nghệ An nói chung và miền Tây xứ Nghệ nói riêng.
Nếu du khách nước ngoài có dịp đến Nghệ An thì sẽ thấy ấn tượng với sự đón tiếp nồng hậu của người dân ở đây.
Đặc biệt so với nhiều nơi tôi đến thì món ăn ở đây rất độc đáo, phong cảnh đẹp và con người thân thiện tuyệt vời.
Trong những năm qua, du lịch Nghệ An đã có nhiều tăng trưởng vượt bậc cả về lượt khách, doanh thu, loại hình du lịch và chất lượng dịch vụ.
Tuy nhiên, lượng khách quốc tế vẫn chưa được như kỳ vọng so với tiềm năng của địa phương.
Trong thời gian tới, ngành du lịch Nghệ An cần nỗ lực phối hợp với các địa phương và các ban ngành liên quan xây dựng các chương trình du lịch, sản phẩm du lịch độc đáo, hấp dẫn.